Để góp phần hỗ trợ thành phố Đà Nẵng nâng cao năng lực xét nghiệm trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Vừa qua, Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai và Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Bình Dương đã trao tặng tủ an toàn sinh học cấp 2 cho Bệnh viện Đà Nẵng trị giá hơn 240 triệu đồng.
Tủ an toàn sinh học cấp 2 là thiết bị y tế chuyên dụng dùng trong phòng thí nghiệm y sinh và vi sinh nhằm bảo vệ người sử dụng, vật liệu thí nghiệm và môi trường.
Cùng với tinh thần chung tay chống dịch cùng cả nước, trong đợt giãn cách xã hội phòng tránh dịch bệnh COVID-19 đầu năm 2020.
Tập thể lãnh đạo nhân viên Quỹ cộng đồng phòng tránh thiên tai đã góp 50 triệu đồng trao tặng y bác sĩ thông qua chương trình Đội ngũ y tế khỏe, chúng ta khỏe của Hội Nhà báo thành phố Đà Nẵng.
Chung tay cùng thành phố thực hiện tốt công tác phòng chống dịch và chăm lo cho người lao động, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tiếp tục tặng 200 suất quà.
Mỗi suất trị giá 300.000 đồng, gồm gạo, nước mắm, dầu ăn, bột ngọt và nước xịt khuẩn đã được trao tận tay cho hàng trăm công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang làm việc tại các khu công nghiệp và tạm trú tại các tổ công nhân tự quản, khu nhà trọ thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Hoạt động này nhằm giúp người lao động giảm bớt một phần khó khăn trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp để yên tâm sản xuất.